Thưa quý vị, mới đây Phú Yên đón 658 người dân của đợt 30.
Đây là đợt cuối cùng cho kế hoạch đón dân Phú Yên từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam về quê tránh dịch COVID-19.
Theo báo cáo của tiểu ban tổ chức đưa công dân từ tp hcm và phía Nam về quê của Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Phú Yên cho hay.
Từ ngày 26 tháng 7 đến ngày 8 tháng 10, tỉnh Phú Yên đã phối hợp với tp Hcm và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu.
Thực hiện 30 đợt đón đưa 16 772 người dân về quê an toàn.
Để giúp Phú Yên thực hiện kế hoạch trên, tập đoàn Phương Trang đã huy động hơn 40 xe khách dường nằm.
Hơn 100 lái xe từ các tỉnh thành phố, nhân viên các chi nhánh thực hiện 730 chuyến xe đón người dân Phú Yên về quê.
Cùng với đó, để cảm ơn đội ngũ của tập đoàn Phương Trang đã đồng hành tài trợ cho tỉnh thực hiện thành công việc đón người dân về quê.
Trong đợt dịch Covid-19 này, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên tổ chức lễ tuyên dương và trao tặng bằng khen của Ủy ban nhân dân tỉnh cho hai tập thể.
Tám cá nhân của tập đoàn Phương Trang có thành tích xuất sắc trong việc hỗ trợ, phối hợp, tổ chức đưa người Phú Yên về quê.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào.